Bộ Giao thông Vận tải vừa tổ chức cuộc họp với Bộ Xây dựng và các cơ quan chức năng.
Thảo luận về việc xây dựng định mức đơn giá và suất đầu tư 1 km đường cao tốc kiểu mẫu.
Để tiến tới áp dụng tiêu chuẩn trên phạm vi cả nước.
Theo các đại biểu, việc xây dựng định mức 1 km mẫu để áp dụng chung cho các đường cao tốc là chưa phù hợp.
Đơn giá xây dựng 1 km đường cao tốc phụ thuộc vào cấp công trình, địa hình, địa chất, vùng miền.
Giá vật liệu, cầu cống tại từng nơi. Vì vậy, năm 2018, Bộ Xây dựng sẽ tập trung rà soát hệ thống định mức.
Đơn giá và suất đầu tư của các đường cao tốc đã triển khai để có con số tổng quan.
Còn Bộ Giao thông Vận tải cho rằng cần thí điểm một số gói đầu tư dự án cao tốc với độ dài từ 5 đến 7 km.
Tại ba miền Bắc Trung Nam. Đây là cơ sở vừa làm thực tế, vừa nghiên cứu, lựa chọn công nghệ hiện đại.
Để khuyến khích các nhà đầu tư sử dụng công nghệ tương tự trong các dự án tiếp theo.